Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là tin khẩn cấp về cơn bão số 1.
Hồi 10 giờ hôm nay, vị trí tâm bão cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 270 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Đến 10 giờ ngày 18 tháng 7, tâm bão ở vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng với sức gió cấp 10, giật cấp 12.
Đến 10 giờ ngày 19 tháng 7, bão suy yếu thành vùng áp thấp nhiệt đới.
Ở vùng biển phía Bắc của Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Từ chiều nay, ở phía Bắc Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Trên đất liền từ đêm nay cho đến hết ngày 19, ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Quý vị cần phải đề phòng ngập úng, lũ quét và sạt lở đất tại vùng núi. Do có mưa nhiều nên nhiệt.
Độ trong vòng 3 ngày tới sẽ không quá 31 độ.
Tại phía Tây Bắc Bộ, đêm nay chỉ có mưa rông vài nơi, lượng mưa sẽ tăng dần từ ngày mai.
Có mưa vừa mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to, kéo dài sang ngày mười chín.
Đến ngày 20 mưa sẽ giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 31 ba mươi bốn độ, sau đó giảm tiếp từ 2 đến 3 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày 18 tháng 7 trở đi.
Ở phần phía Bắc sẽ có mưa lớn diện rộng kéo dài trong 3 ngày.
Nhiệt độ không quá 31 độ trong ngày mai.
Phía Nam cao nhất là 34.
Mức nhiệt trên cả khu vực cũng sẽ giảm thêm khoảng 2 độ trong vòng 2 ngày tiếp theo.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng cũng sẽ kết thúc từ ngày mai.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 32 đến 35 độ, sau đó giảm mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tây Nguyên tiếp tục có mưa rông diện nhiều nơi, cục bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa tập trung nhiều vào khoảng thời gian chiều và đêm.
Trong những ngày tới, nhiệt độ sẽ không quá 30 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông nhiều nơi trong vòng 3 ngày tới, cục bộ có mưa to đến rất to.
Về chiều tối và đêm, ban ngày có nắng vừa phải với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 29 ba mươi hai độ.